Mặc dù đã được cảnh báo nhưng tình trạng trẻ em bị đuối nước vẫn xảy ra tại nhiều địa phương thời gian gần đây.
Hầu hết các vụ đuối nước xảy ra trong quá trình các em chơi đùa, bơi lội ở sông suối hay là ao hồ.
Do vậy, công tác phòng chống đuối nước cho trẻ không thể lơ là, nhất là khi kỳ nghỉ hè đang đến gần.
Mặc dù đã có hơn 60% học sinh của nhà trường biết bơi, nhưng kỹ năng bơi an toàn và xử lý tình huống khi bơi của các em vẫn còn hạn chế.
Vì thế, nhà trường vẫn đang nỗ lực để tăng tỷ lệ học sinh biết bơi, cũng như tăng cường kỹ năng bơi an toàn cho các em. Dạo gần đây thì có rất là nhiều những cái vụ đuối nước thương tâm xảy ra trên địa bàn của mình.
Vậy nên là theo em thì trang bị cho mình một cái kiến thức, một cái kỹ năng bơi là rất là cần thiết, tại vì là nó có thể cứu chúng ta trong những cái trường hợp nguy hiểm, hoặc là mình cũng có thể có thể là chúng ta sẽ có thể cứu được bạn bè. Bằng công tác xã hội hóa kết hợp với các tổ chức để tặng vé bơi cho các em học sinh. Thế và kỹ thuật bơi thì nhà trường cũng tuyên truyền tới phụ huynh học sinh.
Ngoài cái việc biết bơi, các em cần phải có kỹ năng và xử lý tình huống.
Chính vì vậy, nhà trường chuyên tuyên truyền tới phụ huynh học sinh để cùng với nhà trường tổ chức cho các em tham gia các khóa học bơi trong các kỳ nghỉ hè.
Nguyên nhân chủ yếu của các vụ đuối nước là do trẻ không biết bơi, tự ý rủ nhau ra ao hồ, sông suối mà không có sự giám sát, trông coi của người.

Dạy và học bơi ở nhiều địa phương còn khó khăn.
Vì vậy, việc cảnh báo nâng cao nhận thức về đuối nước là một trong những giải pháp được huyện Cẩm Khê chỉ đạo các cơ sở giáo dục tăng cường triển khai.
Chúng tôi cũng chỉ đạo chặt chẽ đến các nhà trường về cái công tác phối hợp với cha mẹ học sinh trong vấn đề là quản lý cái giờ giấc của các con khi đến trường.
Làm sao để cái giờ con đến trường, giờ con về nhà thì thầy cô và nhà trường cũng như cha mẹ học sinh đều thống nhất và nắm được.
Không có những cái tiết trống để học sinh phải về sớm.
Mà nhà trường hoặc là gia đình không kiểm soát, dễ dẫn đến cái câu chuyện là trẻ em đi chơi mà không nằm trong cái tầm kiểm soát của người lớn.
Một kỳ nghỉ hè nữa lại đang đến gần.
Các em sẽ có nhiều hoạt động vui chơi tự do, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Vì thế, việc phổ cập bơi cho trẻ, ra soát các bãi tắm tự phát, cắm biển cảnh báo, kiên quyết xử lý vi phạm sẽ là những điều kiện tiên quyết để các em có một mùa hè an toàn, lành mạnh.
các em sẽ có nhiều hoạt động vui chơi ra soát các bãi tắm tự phát kiên quyết xử lý vi phạm sẽ là những điều kiện tiên quyết để các em có một mùa hè an toàn lành mạnh